chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Này được gọi với một cái tên chung là hát khập. Chương trình Sắc màu dân tộc ngày hôm nay sẽ dành phần lớn thời lượng để giới thiệu tới quý vị khán giả làn điệu dân ca này cũng như những màu sắc âm nhạc.

Đó là những tác phẩm thơ ca nổi tiếng như Sống trụ xôn xao hay những câu chuyện thần thoại, cổ tích, truyền thuyết.
Nhiều lễ hội nổi tiếng như Sên Bản, Sên Mường, lễ hội Hoa Ban, lễ hội Kim Pang Then, lễ hội Hết Trá vẫn được duy trì với các trò chơi truyền thống, ném còn, nhảy sạp hay múa xòe, khua luống.
Đó đều là những vốn quý báu của văn hóa cổ truyền người Thái.
nội dung các bài hát khá đơn giản chủ yếu là những lời thăm hỏi về tình hình sức khỏe mùa màng hỏi hàn về nhà cửa con cái
rồi mời nhau uống chén nước chén trà mời nhau ăn miếng trầu

Cái khắp Thái này là cái chỗ là chuyện vui. Cái.
cho đến khi câu chuyện của cả hai bên đến hồi thừa vãn
Khắp mục đích là Thái là dựng dàn lại những cái câu chuyện cổ tích ngày xưa. Nghĩa là.

Là ngày mừng cơm mới hoặc là những ngày lại khái như là trong cái bản sắc.

cứ như thế cuộc hát giống như một cuộc trò chuyện có đưa giai đoạn truyền thống hay ứng tác

để người nghe cảm nhận được sự mượt mà trong câu hát

thì ngữ điệu lối gieo vần câu sau và ngữ nghĩa vẫn phải bảo đảm có sự liên kết chặt chẽ

Miếng trầu. Khách và chủ dùng lời hát để đối đáp với nhau.
Vì vậy, cả cuộc hát giống như một cuộc trò chuyện có đưa giai điệu và tiết tấu nhạc. Cứ như thế, cuộc hát kéo dài cho đến khi câu chuyện của cả hai bên đến hồi thưa vãn. Khặp của người Thái ở huyện Lang Chánh, dù là truyền thống hay ứng tác.
Thì ngữ điệu, lối gieo vần câu trước câu sau và ngữ nghĩa vẫn phải bảo đảm có sự liên kết chặt chẽ.
Để người nghe cảm nhận được sự mượt mà trong câu hát.

các bài hát khập truyền thống là do cha ông để lại
nội dung dựa theo các bài thơ câu chuyện cổ tích
Tham ma trước qua mãi tham lo là.

Tôi bắt đầu hát khập từ năm 15 tuổi.
Học từ mẹ và các bà các cô.
Chủ yếu là các bài hát khập.

Khi lớn hơn một chút thì biết hát khập giao duyên.
Là những bài thường được hát trong đám cưới, đám hỏi.
Khi ấy, đám cưới nào cũng có vài đôi nam nữ lên hát với nhau.

bài khập mời nước mời chầu thường hát

Khi có khách ở xa đến làng bản chơi và vào thăm nhà.
Khách đến thì chúng tôi dùng lời hát.
Để mời khách vào nhà, mời uống nước.

Nếu như ở các nơi khác, người ta gặp nhau, chào nhau.
Thì chúng tôi hát để thay lời chào, hỏi han cũng bằng lời hát, trò chuyện cũng bằng lời hát.
Đến giờ chỉ còn những người tuổi như tôi trở lên mới hát khập được.
Nhưng mọi người đều thích và muốn hát vì để giữ truyền thống của cha ông.
Cũng chính trong những cuộc khập như thế, nếu có chàng trai và cô gái nào cảm mến nhau.
Họ sẽ rời cuộc hát và dành thêm thời gian trò chuyện cùng nhau bên bếp lửa hồng.
Khi ấy, hai người lại tiếp tục dùng lời hát để tìm hiểu lẫn nhau.
Và từ đó, một mối quan hệ mới bắt đầu.
Bởi vậy, hát khập không chỉ là lời chào của người Thái.
Mà còn là cầu nối cho những đôi nam nữ tìm hiểu và yêu thương nhau.
Bởi lời hát khập là lời của chính người hát bày tỏ suy nghĩ.
Tâm tư, tình cảm.
Nên khi nghe tiếng khặp, người ta cảm mến nhau là vì lẽ đó.
Ban đầu là lấy cái giọng khắp để là giao duyên với nhau, để tìm hiểu với nhau.
Rồi đến cái đoạn là chín mùi kết thúc, có khi khắp cũng lấy được nhau.
Bởi vì đó là lời hứa hẹn.
Cái tiếng là khắp để mà hứa với anh chị.
Đấy, tôi lấy anh chị sau này về cuộc sống sinh con đẻ cái hoặc là cuộc sống mưu sinh.
Để dù khổ nấy, khổ nửa hoặc cuộc sống.
Tức là hắn trở thành một cái sự cam kết giao duyên với nhau.
Người Thái ở đâu cũng vậy.
Luôn sống trong lời khập tươi vui rộn ràng.
Dù là trong ngày hội xuân hay trong cuộc sống lao động sản xuất hàng ngày.
Bên cạnh hát khập truyền thống, người Thái vẫn tự ứng tác ra những bài khập để làm vui.
Lâu ngày trở thành món ăn tinh thần của đồng bào nơi đây.

Các cô khi đi làm đồng gặp nhau cũng có thể cất lên tiếng hát.
Vừa là lời chào hỏi thân tình, vừa là bày tỏ sự gắn kết cộng đồng và gắn bó với quê hương bản Mường.
Lời khập nhẹ nhàng da diết, lúc bổng lúc trầm.
Nghe lời hát như thấy hiện lên cả những hình ảnh gần gũi, giản dị với đời sống người dân.
Như ngọn núi, cánh đồng, con chim, con cá.

các bà các cô khi đi làm đồng gặp nhau cũng có thể cất lên tiếng hát

nghe lời hát như thể hiện lên cả những hình ảnh gần gũi giản dị với đời sống người